Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Bộ Khoa học và Công nghệ và các bộ ngành liên quan đã phối hợp tổ chức lễ công bố sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2015.
Và phát động đợt thi đua đặc biệt chào mừng Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tác giả.
Các nhóm tác giả có công trình được công bố trong Sách vàng sáng tạo Việt Nam 2015.
Sách vàng sáng tạo Việt Nam 2018 tập hợp 73 công trình, giải pháp sáng tạo tiêu biểu trên lĩnh vực khoa học và công nghệ.
Đây là các công trình đã được ứng dụng và có hiệu quả kinh tế xã hội trong sản xuất đời sống.
Việc công bố sách vàng sáng tạo Việt Nam nhằm cổ vũ, khơi dậy tinh thần yêu nước.
Trí tuệ của người Việt Nam thi đua sáng tạo để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Góp phần hình thành văn hóa sáng tạo của người Việt Nam trong giai đoạn hiện nay.
Phát biểu tại buổi lễ, biểu dương và đánh giá cao những kết quả, thành tích xuất sắc.
Mà đội ngũ cán bộ khoa học công nghệ nước nhà đã nỗ lực đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, phát triển và ứng dụng khoa học công nghệ là quốc sách hàng đầu.
Là một trong những động lực quan trọng nhất để phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Thế giới đang bước vào giai đoạn đầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tác động to lớn đến các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đối với Việt Nam, cuộc cách mạng này mở ra nhiều cơ hội mới trong việc thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Rút ngắn khoảng cách phát triển với các nước tiên tiến, nhưng cũng đặt ra không ít khó khăn thách thức.
Trong bối cảnh đó, đội ngũ cán bộ khoa học công nghệ cần tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về phát triển khoa học và công nghệ.
Đẩy mạnh nghiên cứu.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả, ứng dụng khoa học công nghệ.
Phục vụ thiết thực việc phát triển lực lượng sản xuất hiện đại.
Kinh tế tri thức nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Bảo vệ môi trường, bảo đảm quốc phòng, an ninh.
Trích dẫn câu văn nổi tiếng của tiến sĩ Thân Nhân Trung.
Hiện tài là nguyên khí quốc gia, nguyên khí thịnh thì đất nước mạnh và càng lớn lao.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng đội ngũ cán bộ khoa học công nghệ nước nhà.
Tiếp tục kế thừa, phát huy truyền thống hiếu học, thông minh, sáng tạo của các thế hệ cha ông.
Nỗ lực phấn đấu vươn lên đạt trình độ khoa học và công nghệ tiên tiến ở khu vực và thế giới.